các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé

Phát triển kinh tế xã hội gắn với bảo vệ môi trường, bảo đảm an ninh trật tự theo phương châm phát triển để ổn định, ổn định để phát triển. Phấn đấu xây dựng Bắc Ninh đến năm 2030 thành thành phố có nền công nghiệp hiện đại, công nghệ cao.
Một trong những trung tâm thương mại, dịch vụ, giáo dục, đào tạo nhân lực, chăm sóc sức khỏe.
Nghiên cứu, ứng dụng và phát triển khoa học công nghệ, đáp ứng yêu cầu của thành phố trực thuộc Trung ương.
Là động lực phát triển của vùng kinh tế trọng điểm Bắc Bộ, vùng thủ đô và cả nước.
Phát biểu tại buổi lễ kỷ niệm 67 năm Ngày Thầy thuốc Việt Nam, 45 năm ngày thành lập Cục Y tế.
Và đón nhận huân chương lao động hạng 3, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an nhấn mạnh.
Huân chương lao động hạng ba và nhiều phần thưởng cao quý là sự ghi nhận của Đảng, Nhà nước và nhân dân.
Đối với những công hiến, đóng góp xứng đáng của ngành y tế Công an Nhân dân trong suốt chặng đường vừa qua.
Động viên các thế hệ y bác sĩ công an nhân dân, Bộ trưởng Tô Lâm mong muốn mỗi thầy thuốc, cán bộ chiến sĩ y tế công an nhân dân.
Tiếp tục nỗ lực nhiều hơn nữa, nâng cao năng lực, đổi mới phương pháp làm việc, phát huy vai trò chủ động, tinh thần trách nhiệm.
Ý thức kỷ luật, đạo đức của người chiến sĩ công an nhân dân cách mạng, thấm nhuần lời căn dặn của Bác, lương y phải như từ mẫu.
Luôn hết lòng với sự nghiệp chăm sóc sức khỏe cho cán bộ chiến sĩ công an và nhân dân.
Tại buổi tiếp ngài John Kerry, đặc phái viên của Tổng thống Hoa Kỳ về biến đổi khí hậu, Đại tướng Tô Lâm.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an khẳng định, Bộ Công an Việt Nam đã chủ động nắm, đánh giá, dự báo sát tình hình có liên quan đến công tác ứng phó với biến đổi khí hậu.
Bảo vệ môi trường, triển khai đồng bộ các giải pháp bảo đảm an ninh trật tự, quyết liệt đấu tranh với tội phạm và vi phạm pháp luật về môi trường.
Bộ trưởng Tô Lâm cũng đề nghị hai bên tiếp tục thúc đẩy quan hệ hợp tác Việt Nam Hoa Kỳ trong các dự án bảo vệ môi trường.
Bảo tồn đa dạng sinh học, phối hợp hỗ trợ Bộ Công an nâng cao năng lực phát hiện, xử lý các loại tội phạm về môi trường.
Phát biểu tại hội nghị giao ban Bộ Công an tháng 2 năm 2022 và tổng kết cao điểm tấn công trấn áp các loại tội phạm, bảo đảm an ninh trật tự Tết Nguyên đán Nhâm Dần 2022.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an nhấn mạnh.
Công an các đơn vị địa phương phải chủ động tiếp tục tăng cường đẩy mạnh đấu tranh phòng chống các loại tội phạm.
Triển khai các nhiệm vụ công tác công an trọng tâm của tháng 3 ngay từ thời điểm này.
Song song đó, phải đảm bảo làm tốt, hiệu quả công tác phòng chống dịch COVID-19 trong toàn lực lượng công an nhân dân.
Trong bối cảnh diễn biến dịch phức tạp như hiện nay, Bộ trưởng Tô Lâm yêu cầu không được chủ quan, lơ là.
Chủ động đảm bảo các phương án, điều kiện, đảm bảo công tác phòng chống dịch trong toàn lực lượng.
Cũng như đáp ứng các yêu cầu về thích ứng, linh hoạt, phục hồi phát triển kinh tế xã hội hiện nay.
Tuần qua tại Quảng Ninh, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương.
Bộ trưởng Bộ Công an đã dự lễ công bố quyết định về chức năng, nhiệm vụ, quyền hạn, tổ chức bộ máy.
Và công tác cán bộ của Trung tâm Huấn luyện Quốc gia về phòng chống khủng bố thuộc Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động.
Tại buổi lễ, Đại tướng Tô Lâm đề nghị Đảng ủy và lãnh đạo Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động.
Tiếp tục nâng cao năng lực, lãnh đạo toàn diện các mặt công tác của lực lượng cảnh sát cơ động.
Tập trung chỉ đạo Trung tâm Huấn luyện Quốc gia phòng chống khủng bố và các đơn vị có liên quan.
Khẩn trương hoàn thiện các điều kiện còn thiếu về cơ sở vật chất, doanh trại và đội ngũ cán bộ chuyên môn.
Để sớm ổn định tổ chức, tích cực phối hợp với các đơn vị chức năng Bộ Công an.
Để tham mưu có hiệu quả cho lãnh đạo Bộ Công an quyết định những vấn đề cần thiết.
Để hoàn thiện Trung tâm huấn luyện quốc gia phòng chống khủng bố đi vào hoạt động.
Thưa quý vị, hiện nay cùng với lực lượng công an nhân dân, trên địa bàn cấp xã có sự tham gia bảo vệ an ninh trật tự.
Của lực lượng bảo vệ dân phố, dân phòng và công an xã bán chuyên trách.
Các lực lượng này được gọi chung là lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự.
Ở cơ sở. Tuy nhiên, thực tiễn tổ chức và hoạt động của các lực lượng này.
Thời gian qua đã bộc lộ nhiều vướng mắc bất cập. Vì vậy, yêu cầu đặt ra là cần điều chỉnh, kiện toàn.
Tinh gọn các lực lượng bảo vệ dân phố, dân phòng và công an xã bán chuyên trách.
Thành một đầu mối thống nhất chung tham gia bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở.
Điều này cũng nhằm đảm bảo tính linh hoạt, chủ động, nhanh chóng trong chỉ đạo, điều hành.
Và tính đồng bộ thống nhất của các bản quy phạm pháp luật hiện nay.
Định kỳ trong tuần.
Lực lượng công an xã Tiên Dược tiến hành họp bàn, trao đổi thông tin.
Cùng các thành viên công an xã bán chuyên trách.
Nhiều công việc kiến nghị trong nội bộ nhân dân được kịp thời đề xuất giải quyết.
Tuy nhiên, vẫn không tránh được những hạn chế bất cập.
Vì vậy, việc thống nhất lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở có ý nghĩa về mặt thực tiễn.
Các lực lượng thì sẽ được thống nhất lại và sẽ tạo ra những cái vai trò, cái ý nghĩa và đặc biệt là cái thẩm quyền.
Để các lực lượng này có căn cứ để thực hiện nhiệm vụ.
Thực tiễn ở địa phương thì có thể nói có những cái việc thì lực lượng ở cơ sở cũng không biết là phải làm thế nào.
Mình được làm đến đâu.
Cho nên là cũng có những cái rất là bối rối và lung túng khi mà chưa rõ về cơ chế.
Thế thì nếu khi rõ về mặt thẩm quyền và cơ chế rồi thì người ta sẽ thực hiện nhiệm vụ nó rõ nét hơn.
Và cũng tránh được những cái sai sót trong quá trình thực hiện nhiệm vụ.
Lực lượng ban bảo vệ dân phố thị trấn Sóc Sơn với biên chế khoảng 30 đồng chí.
Nguồn nhân lực chưa năm nào đáp ứng đủ.
Việc thiếu người cũng đã dẫn tới những khó khăn nếu cùng lúc phải thực hiện nhiều nhiệm vụ.
Nếu kiện toàn thống nhất ba lực lượng gồm bảo vệ dân phố, dân phòng và công an xã bán chuyên trách.
Chỉ thành một lực lượng. Điều này được kỳ vọng tạo ra những bước chuyển.
Ba thành phần con người hợp nhất là một.
Từ cái bảo vệ dân phố, từ cái dân phòng, từ cái thi đội, đấy là thôn đội, gọi là thôn đội là một.
Thì ba cái độ tuổi này hợp tác, hợp thành là một cái lực lượng an ninh cơ sở.
Cho nên là về mặt an ninh, làm trật tự cũng như nắm tình hình xử lý chòm che các tổ dân phố.
Chặt chẽ hơn, đa dạng vì chứ tuổi trẻ nắm tuổi trẻ, tuổi cao nắm tuổi cao.
Để huy động các đồng chí với tinh thần trách nhiệm nhiệt tình của lực lượng ban bảo vệ dân phố.
Thì Đảng ủy, chính quyền địa phương cũng luôn quan tâm đến lực lượng này.
Xác định cũng phải giữ.
Lực lượng để cùng với phối hợp với lực lượng công an để thực hiện tốt cái nhiệm vụ đảm bảo an ninh trật tự tại địa phương.
Vì vậy mà cũng mong là chính quyền các cấp sẽ trong thời gian tới sẽ quan tâm hỗ trợ về mặt kinh phí.
Cũng như là về cơ cấu tổ chức, sắp xếp lại bộ máy để hoạt động ngày càng có hiệu quả.
Từ thực tiễn, Bộ Công an hiện đang xây dựng dự án luật lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở.
Trong đó điều chỉnh, kiện toàn lại các lực lượng, chức danh đã được thành lập.
Đang hoạt động. Cụ thể là lực lượng bảo vệ dân phố, dân phòng và công an xã bán chuyên trách.
Vì vậy, về thực chất, đây không phải là thành lập một lực lượng mới.
Thế thì chúng ta nhìn cái luật lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở này điều chỉnh cái gì?
Thì cái luật này theo cách nhìn của tôi là vừa điều chỉnh hoạt động, vừa điều chỉnh lực lượng và vừa điều chỉnh lĩnh vực.
Trên một cái nền tảng sẵn có là các lực lượng này hiện nay đang tồn tại.
Và chúng ta đang thiếu.
Cái cơ chế để nó phát huy sức mạnh tốt nhất có thể.
Cùng với đó, khi thực hiện việc kiện toàn, thống nhất thành lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở.
Vẫn tiếp tục sử dụng địa điểm, nơi làm việc, trang thiết bị, công cụ hỗ trợ trước đây đã được bố trí để hoạt động.
Cũng như chế độ chính sách được đảm bảo cân đối trong tổng mức chi thực tế hiện nay của các địa phương.
Như vậy, việc điều chỉnh theo hướng dự án luật lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở.
Sẽ không làm tăng chi phí ngân sách nhà nước.
Một cái điều chúng ta cũng quan tâm và hiện tại chúng ta cũng đang cố gắng là tinh giản gọn nhẹ bộ máy.
Để hướng tới cái hiệu quả, không hoàn toàn là cái áp lực, không hoàn toàn là cái gánh nặng cho cái bộ máy của chúng ta.
Và cũng không tạo ra phát sinh những cái chi phí nó quá lớn.
Cái thứ nhất là nó tạo cái hành lang pháp lý cho cái cơ sở hoạt động của cái lực lượng này.
Cái thứ hai nữa là tạo tiền đề, điều kiện và chúng tôi tuyển chọn được những con người xứng đáng.
Để mà bố trí sử dụng cho cái lực lượng này.
Và vấn đề thứ ba nữa là.
Có cái cơ chế trong cái việc phối hợp, tổ chức và chỉ đạo lực lượng này phát huy cái hiệu quả.
Trong thời gian tới đây.
Và vấn đề thứ tư đấy thì đấy là tạo ra cái cơ chế để mà thực hiện các cái chế độ.
Chính sách đối với lực lượng này để đảm bảo cho họ là có cái yên tâm.
Tính đến nay, trên toàn quốc đã thành lập trên 17.500 ban, tổ bảo vệ dân phố.
Với gần 73 thành viên, trên 64 đội dân phòng với gần 637 thành viên.
Đó là trên 89.000 công an xã bán chuyên trách đang được tiếp tục sử dụng.
Tham gia thực hiện nhiệm vụ bảo vệ an ninh trật tự.
Đây là lực lượng quần chúng do Ủy ban nhân dân cấp xã thành lập.
Quản lý, duy trì hoạt động, hỗ trợ lực lượng công an.
Trong thực hiện nhiệm vụ bảo vệ an ninh trật tự ở địa bàn cấp xã.
Tuy nhiên, chức năng, nhiệm vụ, quyền hạn của mỗi lực lượng này.
Được quy định trong luật, nghị định khác nhau.
Có sự trồng lấn dẫn tới giảm hiệu quả hoạt động.
Bộ Công an cũng muốn thống nhất việc quản lý các lực lượng này.
Và có cái việc sự hỗ trợ phối hợp của các cấp các ngành.
Từ mặt trận Tổ quốc cho đến Ủy ban nhân dân các cấp.
Rồi cho đến các lực lượng phối hợp khác như quân đội.
Rồi các cái hội đoàn phụ nữ thanh niên ở cơ sở.
Thế do đó phải chính thống, phải có một cái lực lượng.
Và có một cái pháp luật để quy định và điều chỉnh các việc đó.
Sẽ có tác dụng rất đặc biệt.
Là để nâng cao cái nhận thức cho người dân.
Và thứ hai là quy định rõ ràng.
Cái chức năng nhiệm vụ của các cơ quan chức năng.
Bảo vệ an ninh trật tự là ai?
Thế và người dân tham gia vào nữa.
Thì chúng ta sẽ nhân lên cái sức mạnh của dân tộc chúng ta.
Trong cái công việc là đối nội.
Tức là bảo vệ an ninh của đất nước.
Và góp phần để bảo vệ Tổ quốc chúng ta.
Sắp xếp, kiện toàn và bố trí lực lượng.
Tham gia bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở.
Đây là điều vừa đáp ứng yêu cầu.
Đảm bảo an ninh trật tự trong tình hình mới.
Vừa hoàn thiện chính sách pháp luật.
Nhằm tạo cơ sở chính trị, pháp lý vững chắc.
Đồng bộ, thống nhất.
Để tổ chức và hoạt động của lực lượng.
Tham gia bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở.
Qua đó, phát huy thế trận lòng dân.
Góp phần phòng chống tội phạm.
Và các vi phạm pháp luật khác.
Về an ninh trật tự tại địa bàn cơ sở.
Bản tin dịch COVID-19 ngày hôm nay của Bộ Y tế cho biết.
Số ca mắc mới tăng vọt lên 86.
Trong đó 24 ca nhập cảnh.
Và 86.966 ca ghi nhận trong nước.
Tăng 8.996 ca.
So với ngày trước đó.
Có 58.680 ca trong cộng đồng.
Trung bình số ca nhiễm mới trong nước.
Ghi nhận trong 7 ngày qua.
Là 67.986 ca mỗi ngày.
Bệnh nhân được công bố khỏi bệnh trong ngày.
là 35.866 ca.
Thưa quý vị.
Đại dịch Covid-19 vẫn đang diễn biến phức tạp.
Trên toàn cầu.
Việt Nam vẫn được coi là một điểm sáng trên thế giới.
Về khả năng chống dịch hiệu quả.
Có được kết quả này, một phần lớn là nhờ công lao đông đảo.
Của các y bác sĩ.
Các nhân viên y tế trên cả nước.
Họ là những người luôn bám trụ tuyến đầu.
Toàn tâm, toàn lực cho công tác chống dịch.
Với tinh thần thép và trái tim đầy nhiệt huyết.
Cuộc chiến với đại dịch COVID-19.
Đã bước sang năm thứ ba.
Khó có thể đong đếm hết được.
Những khó khăn, những hy sinh vất vả.
Của đội ngũ y tế đã và đang phải vượt qua.
Hôm nay nhân kỷ niệm Ngày Thầy thuốc Việt Nam.
Chúng tôi xin mời quý vị và các bạn.
Gặp gỡ những y bác sĩ.
Đang làm nhiệm vụ tại bệnh viện dã chiến.
k hai bộ công an
Hai Bộ Công an.

Của bác sĩ Trực có.
Bệnh nhân Xuân ở buồng 606 có.
Diễn biến bất thường, kíp trực xuống ngay kiểm tra xem tình trạng cấp cứu như thế nào. Rõ.
Bất cứ khi nào chỉ cần nhận được.
Thông tin sức khỏe bệnh nhân có diễn biến bất thường.
Các y bác sĩ lại lao đi.
Mọi thứ như vội vã hơn.
Bởi lúc này đang là một cuộc chạy đua.
Từng giờ, từng phút để cứu chữa bệnh nhân. Đây cũng là cái công việc chính và sự nghiệp mà mình đã lựa chọn, nên là cũng sẽ cố gắng.
Các y bác sĩ tại đây.
Nhiều người đã làm việc không ngơi nghỉ.
Tại khắp các ổ dịch.
Từ Bắc Giang, Đà Nẵng.
Đến thành phố Hồ Chí Minh.
Một tháng qua, họ gác lại.
Niềm vui đoàn tụ bên gia đình.
Để bám trụ xuyên Tết.
Tại bệnh viện giã chiến K02 ở Hà Nội.
Vừa mới khỏi Covid-19.
Bác sĩ Đàm Đức Long lại sung phong.
Ở lại bệnh viện giã chiến.
Để hỗ trợ đồng đội chăm sóc bệnh nhân.
Khi mà đã vào nhiệm vụ rồi.
Thì cái công việc của mình nó cuốn theo.
Dường như mình không còn cảm nhận được.
Cái ngày tháng và thời gian nữa.
Nó chỉ từ kíp này.
Và kiếp khác.
Sau kỳ nghỉ Tết Nguyên đán.
Dịch bệnh bùng phát mạnh.
Công việc của các nhân viên y tế.
Vì thế cũng tăng lên nhiều lần.
Trung bình mỗi ngày, hơn 30 y bác sĩ.
Tại bệnh viện giã chiến K hai.
Phải điều trị, chăm sóc vài trăm bệnh nhân.
Dù bảo hộ ở cấp độ cao nhất.
Thì đội ngũ thầy thuốc.
Vẫn luôn đối diện với nguy cơ lây nhiễm.
Với nỗi nhớ con.
Chỉ có cách này.
Hai chị em nhớ mẹ không?
Thì hôm nay hai chị em.
Rồi bố có sốt không con?
bọn sếp nhà

Nhà cũng đang mắc Covid.
Cũng đang rất sốt ruột.
Nói thật là cũng rất muốn về.
Nhưng mà ở trên này bệnh nhân cũng khá là đông.
Cho nên là.
Chúng tôi cũng động viên nhau.
Và hằng ngày gọi điện về hỏi han.
Tình hình sức khỏe ở nhà.
Khi phòng chống dịch trực tiếp.
Đối diện với nguy cơ.
Gần như là một người chiến sĩ ra trận.
Thì có nghĩa là hoàn cảnh.
Gia đình mỗi người.
Đều có những hoàn cảnh riêng.
Chính vì xác định được nhiệm vụ của mình.
Tất cả đều an tâm.
Và hết lòng.
Trong công tác điều trị chăm sóc cho bệnh nhân.
Đã 3 năm nay.
Ngày Thầy thuốc Việt Nam 27 tháng 2.
Đối với nhiều y bác sĩ.
Không còn là những buổi chúc mừng long trọng nữa.
Thay vào đó.
Họ vẫn tiếp tục động viên nhau.
Căng mình, dồn sức cho cuộc chiến.
Chống lại đại dịch.
Thay mặt ban giám đốc bệnh viện dã chiến.
Xin chúc tất cả anh em.
Cán bộ chiến sĩ.
Đang điều trị cho bệnh nhân.
Sức khỏe dồi dào.
Đảm bảo hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ.
Mà lãnh đạo bộ giao cho anh em mình nhá.
Chúng tôi đã điều trị rất nhiều bệnh nhân rồi.
Trên các tin nhắn.
Thì các bạn cũng để lại.
Thậm chí là những cái lá thư tay.
Thì chúng tôi rất là trân trọng.
Những lời động viên đấy.
Chính là những cái món quà.
Quý giá vô cùng của chúng tôi.
Để chúng tôi vững tin.
Làm hoàn thành tốt nhiệm vụ.
Tâm huyết, trách nhiệm, lan xả.
Là tâm thế của tất cả các y bác sĩ.
Nơi tuyến đầu chống dịch.
Họ đã trở thành động lực.
Tiếp thêm niềm tin cho mọi người.
Chung tay chiến thắng dịch bệnh.
Trở lại với cuộc sống bình thường mới.
Chiến thắng đại dịch. Tôi.
Xin hát về người chiến sĩ.
Khoác trên mình màu áo trắng blue.
Ngày hôm nay, Hà Nội cho biết.
Có thêm 11.517 ca covid.
Mới được phát hiện tăng 734.
So với ngày hôm qua.
Trong đó có gần 3.900 ca cộng đồng.
toàn thành phố có hơn bốn trăm sáu mươi sáu bốn trăm hai mươi ca
Dương tính với sars cov hai.
Đang điều trị.
Trong đó hơn 98%
Điều trị tại nhà. Trước tình hình dịch diễn biến phức tạp.
Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội.
Chử Xuân Dũng đã ký ban hành văn bản.
Gửi Sở Giáo dục và Đào tạo.
Sở Y tế, ubnd các huyện, thị xã.
Về việc cho học sinh từ lớp 1.
Đến lớp 6 ở 18 huyện thị xã.
Chuyển từ dạy và học trực tiếp.
Tại trường sang học trực tuyến để phòng chống dịch covid mười chín.
Theo đó, Ủy ban nhân dân thành phố thống nhất.
Đề xuất của Sở Giáo dục và Đào tạo.
Về việc cho học sinh từ lớp 1 đến lớp 6.
18 huyện thị xã.
Chuyển trạng thái dạy học trực tiếp tại trường.
Sang hình thức học trực tuyến để phòng chống dịch covid mười chín.
Từ ngày 28 tháng 2.
Cho đến khi có thông báo mới.
Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Khánh Hòa.
Đã có cáo trạng truy tố.
Hai nguyên Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Khánh Hòa.
Nguyễn Chiến Thắng và Lê Đức Vinh.
Về tội vi phạm các quy định về.
Quản lý đất đai.
Cùng bị truy tố về tội danh này.
Còn có 5 bị can khác là.
Nguyên Phó Chủ tịch UBND tỉnh Đào Công Thiên.
Nguyên Giám đốc Sở Tài nguyên và Môi trường.
Lê Mông Điệp, Võ Tấn Thái.
Nguyên Giám đốc Sở Xây dựng Lê Văn Rẽ.
và nguyên tri cục trưởng Tri cục Quản lý đất đai.
Trần Văn Hùng.
Hành vi vi phạm của 7 bị can nêu trên.
Xảy ra tại dự án khu du lịch sinh thái Tâm Linh.
Cửu Long Sơn Tự.
Và dự án biệt thự sông núi Vĩnh Trung.
Trên núi Chín Khúc nằm ở phía tây thành phố Nha Trang.
Liên quan đến việc giao đất.
Chuyển mục đích sử dụng đất.
Cấp giấy chứng nhận quyền sử dụng đất.
Được biết, 7 bị can trong vụ án này.
Bị truy tố theo quy định tại khoản 3.
Điều 229 Bộ luật hình sự 2015.
Có khung hình phạt từ 5 đến 12 năm tù.
Công an tỉnh Đắk Lắk vừa có văn bản.
Yêu cầu các ngân hàng, tổ chức tín dụng.
Sao kê các giao dịch liên quan đến.
Ông Trịnh Quang Trí, giám đốc CDC Đắk Lắc.
Để phục vụ công tác điều tra.
Liên quan đến vụ án có dấu hiệu hình sự.
Tại đơn vị này.
Cơ quan điều tra đề nghị các ngân hàng.
Các tổ chức tín dụng tạm dừng ngay.
Việc giao dịch rút tiền, chuyển tiền, phát sinh nợ.
Đối với tài khoản của ông Trịnh Quang Trí.
Cơ quan điều tra cũng yêu cầu cung cấp.
Thực hiện việc sao kê các giao dịch của ông Trí.
Phát sinh từ ngày 1 tháng 1 năm 2020 đến nay.
Để cơ quan điều tra có cơ sở lệnh phong tỏa.
Đối với tài khoản của giám đốc CDC Đắk Lắc.
Trước đó, Công an tỉnh Đắk Lắk đã mời.
Ông Trí và một số cán bộ liên quan.
Để xác minh việc CDC Đắk Lắc.
Đã mua gần 20.000 kit test xét nghiệm.
Của công ty cổ phần công nghệ Việt Á.
Mỗi kit test trị giá khoảng 367.000 đồng.
Tổng tiền khoảng 7 tỷ đồng.
Để chạy máy xét nghiệm RT PCR.
Ngoài ra, CDC Đắk Lắk còn mua.
Một số kit test xét nghiệm của công ty Việt Á.
Nhưng chưa thanh toán.
Liên quan đến vụ lật cano du lịch.
Ở thành phố Hội An, tỉnh Quảng Nam.
Khiến 15 người tử vong, 2 người mất tích.
Thực hiện chỉ đạo.
Của Thủ tướng Chính phủ, Bộ Công an.
và Ủy ban nhân dân tỉnh về khắc phục hậu quả.
Vụ tai nạn giao thông đường thủy.
Đặc biệt nghiêm trọng này.
Lực lượng công an Quảng Nam đã và đang.
Tiếp tục phối hợp cùng các lực lượng chức năng.
Tìm kiếm các nạn nhân mất tích còn lại.
Và khẩn trương điều tra nguyên nhân vụ việc.
Theo điều tra ban đầu, cano du lịch.
mang số hiệu qna một nghìn một trăm năm mươi hai
1152 của công ty du lịch Phương Đông.
Do ông Lê Sen sinh năm 1970.
Điều khiển chở 39 người.
Trong đó có 36 hành khách.
Bao gồm nhiều trẻ em, ba thuyền viên.
Xuất bến Cù Lao Chàm từ 14 h.
Để vào đất liền.
Khi đến vị trí cách trạm biên phòng.
Cửa Đại một hải lý.
Thì bị sóng lớn đánh chìm.
Hành khách trên cano được trang bị áo phao.
Và mặc áo phao trước khi xuất phát.
Bố trí ghế ngồi đầy đủ.
Đối với phương tiện cano qna 1152.
Được cấp giấy chứng nhận an toàn kỹ thuật.
Có hiệu lực đến ngày 19 tháng 1 năm 2023.
Trọng tải toàn phần.
Số lượng người được phép chở sức kéo đẩy.
Là 4,1 tấn.
Tương ứng 35 hành khách.
Thuyền trưởng Lê Sen có chứng chỉ chuyên môn.
Phương tiện thủy nội địa hạng ba.
Đủ điều kiện điều khiển.
Đang tiếp tục tích cực thực hiện công tác điều tra.
Song song với công tác tìm kiếm cứu nạn.
Công an tỉnh Quảng Nam đã và đang khẩn trương.
Điều tra xác minh nguyên nhân vụ việc.
Công tác điều tra được tiến hành khẩn trương, khách quan.
Chi tiết đúng theo quy định.
Để làm rõ nguyên nhân, tham mưu các cấp giải quyết vụ việc.
Làm rõ trách nhiệm của những tổ chức cá nhân.
Có liên quan.
Trong sáng nay ngày 27 tháng 2.
Đại diện các cục nghiệp vụ gồm.
Cục Cảnh sát Hình sự, Viện Khoa học Hình sự.
Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an.
Đã đến hiện trường phối hợp với công an Quảng Nam.
Tổ chức điều tra nguyên nhân vụ việc.
Về cái yêu cầu.
Điều tra hiện nay ấy.
Cần phải thu thập các tài liệu.
Để làm rõ.
Các cái nguyên nhân, điều kiện.
Xảy ra tai nạn.
Việc tổ chức.
Cũng như là du lịch.
Vận tải hành khách.
Và lữ hành.
Cửa Đại ra.
Cù Lao Chàm.
Quá trình thực hiện đấy có những vấn đề gì.
Sai sót không?
Được biết, ngay sau khi vụ việc xảy ra.
Hơn 200 cán bộ chiến sĩ lực lượng công an Quảng Nam.
Đã ngày đêm tích cực tham gia.
Tìm kiếm cứu hộ cứu nạn.
Các nạn nhân mất tích.
Điều tra nguyên nhân vụ việc.
Đảm bảo an ninh trật tự hiện trường.
Hiện các lực lượng chức năng.
Vẫn đang tích cực tìm kiếm.
Hai nạn nhân mất tích.
Chính quyền địa phương.
Đã tổ chức thăm hỏi.